Các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, Hà Nội và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Dự lễ tưởng niệm có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng Chính phủ và lãnh đạo các bộ ban ngành đoàn thể trung ương cùng dự lễ tưởng niệm.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tới đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn tới những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, vì nền độc lập, tự do của Tổ quốc và hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Với công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sáng cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Tiếp đó, đoàn đã đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15 diễn ra đúng vào dịp kỷ niệm 74 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Trong niềm xúc động và tự hào của cả dân tộc, vào sáng ngày hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã có bài phát biểu gửi đến các đồng chí lão thành cách mạng.
Các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Anh hùng lao động, các đồng chí thương bệnh binh, thân nhân liệt sĩ, người có công với cách mạng trong cả nước lời thăm hỏi ân cần, tình cảm sâu nặng và lòng biết ơn sâu sắc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định quan tâm chăm sóc thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ và người có công với cách mạng là chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước ta.
Là đạo lý truyền thống uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa của dân tộc.
Những năm qua, các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các cơ quan, tổ chức cá nhân.
Bằng nhiều việc làm thiết thực đã chăm lo tốt hơn đời sống vật chất tinh thần với thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ sự trân trọng và cảm động trước những nỗ lực của nhiều thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ và người có công.
Đã khắc phục khó khăn, tự vươn lên xây dựng cuộc sống ấm no hạnh phúc cho bản thân và gia đình.
Đồng thời góp phần tích cực xây dựng đất nước, bảo vệ Tổ quốc.
Mặc dù vậy, Chủ tịch Quốc hội cho rằng hiện nay vẫn còn những gia đình thương binh, liệt sĩ, gia đình người có công gặp khó khăn trong cuộc sống.
Vẫn còn những liệt sĩ chưa tìm được hài cốt, danh tính, để lại sự khắc khoải khôn nguôi trong những người mẹ, người vợ, người thân trong gia đình.
Hơn lúc nào hết, cần tiếp tục thực hiện tốt hơn nữa các chính sách ưu đãi người có công với cách mạng, giúp đỡ thiết thực toàn diện và có hiệu quả.
Thực hiện bằng được mục tiêu các gia đình có công với nước đều có mức sống ngang bằng hoặc cao hơn mức sống trung bình của dân cư.
Thực hiện tốt chính sách ưu đãi đối với người có công vừa là tình cảm thiêng liêng, trách nhiệm cao cả của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Vừa là yếu tố bảo đảm thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội, góp phần củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc, tăng cường niềm tin của nhân dân vào Đảng và nhà nước.
Nhận thức sâu sắc được điều đó, Quốc hội, đại biểu Quốc hội chúng ta tiếp tục đề cao tinh thần trách nhiệm.
Nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động, nhất là trong công tác xây dựng hoàn thiện pháp luật, cơ chế chính sách ưu đãi người có công và giám sát việc tổ chức thực hiện.
Để những người có công và gia đình được thụ hưởng đầy đủ các chính sách ưu đãi của Đảng và nhà nước ta.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định sự hy sinh cống hiến to lớn của các bậc cách mạng tiền bối, các anh hùng liệt sĩ, gia đình liệt sĩ, người có công luôn là nguồn lực tinh thần quý báu.
Tiếp thêm sức mạnh để toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta vượt qua mọi khó khăn thách thức, giữ vững độc lập tự do, bảo vệ vững chắc chủ quyền quốc gia và toàn vẹn lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.
Giữ vững môi trường hòa bình ổn định cho các thế hệ mai sau được sống trong hòa bình hạnh phúc để xây dựng và phát triển đất nước ngày càng phồn vinh và thịnh vượng.
Thưa quý vị, trong những ngày tháng 7, tháng tri ân, tháng đền ơn đáp nghĩa, tháng của những tưởng nhớ và hoài niệm.
Trong những cảm xúc đó thì chúng tôi xin giới thiệu tới quý vị bài viết của một chiến sĩ công an nhân dân đang làm công tác giảng dạy tại Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Để tri ân đến những người đồng chí đồng đội của mình đã ngã xuống vì nền độc lập, tự do, hòa bình và phát triển của đất nước.
Tháng 7 đã đến, những nén hương linh thiêng cuộn khói nhẹ bay quanh tượng đài liệt sĩ. Ánh nắng chói chang ngày hè rọi sáng dòng chữ Tổ quốc ghi công trải vàng trên từng bia mộ.
Các anh nằm đây, lặng lẽ và bình yên trong lòng đất mẹ, gác lại bao ước mơ vẫn còn dang dở, những tâm nguyện, dự tính tương lai chưa kịp thực hiện.
Nhiệm vụ với Đảng, với Tổ quốc, với nhân dân đã hoàn thành, lời thề thiêng liêng ngày nhập ngũ đã vẹn tròn.
các anh là niềm tự hào của đồng chí đồng đội của lực lượng công an nhân dân việt nam anh hùng
Hào của đồng chí đồng đội của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Và ngay sau đây chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với tác giả của bài viết, đó là Trung tá Tiến sĩ Nguyễn Tuyết Lan.
Trưởng khoa Khoa học Xã hội Nhân văn và Tâm lý, Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Vâng, xin chào chị, thưa chị là chúng tôi cũng như khán giả truyền hình vừa được lắng nghe những dòng chia sẻ dung dị của chị.
Về những người đồng chí đồng đội đã ngã xuống vì Tổ quốc. Vậy cơ duyên nào để chị viết nên những dòng chia sẻ như vậy ạ?
Vâng, để nói về cơ duyên thì cũng nhiều lắm. Có lẽ phải bắt đầu từ chuyến thăm.
Thành cổ Quảng Trị năm nào, lặng người trước khúc ca về dòng sông Thạch Hãn.
Đò lên Thạch Hãn ơi chèo nhẹ, đáy sông còn đó bạn tôi nằm.
Và càng gần đến những ngày tháng 7, hình ảnh những liệt sĩ đồng đội của chúng ta như liệt sĩ Võ Văn Toàn.
Liệt sĩ Sầm Quốc Nghĩa, liệt sĩ Trương Văn Thắng càng khiến tôi đau đáu một nỗi niềm tri ân, cảm phục.
Khi tôi biết thông tin trong hội nghị công tác giáo dục và đào tạo năm 20.
Đồng chí Bộ trưởng Đại tướng Tô Lâm đã đưa ra một định hướng.
Chính sách, theo tôi, đó chính là định hướng chính sách thấm đẫm nghĩa tình đồng chí, đồng đội.
Có nghĩa là thay vì sự quan tâm qua hình thức của hỗ trợ hay là đỡ đầu.
Các con của liệt sĩ, thương binh nặng đang theo học tại hệ thống trường Văn hóa Công an Nhân dân.
Bộ Công an sẽ có trách nhiệm nuôi dưỡng, chăm lo cho các cháu trong suốt quá trình các cháu theo học.
Tại các cơ sở giáo dục mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông thuộc hệ thống giáo dục quốc dân Việt Nam.
Và tôi đã thực sự ngỡ ngàng, thực sự cảm động.
Một định hướng chính sách vô cùng có ý nghĩa. Tôi cho rằng mình phải viết và viết về chính điều này.
Vâng thưa chị có vừa nhắc đến một cái định hướng chính sách thâm đẫm cái nghĩa tình đồng chí đồng đội.
Mà Bộ Công an mong muốn thực hiện trong thời gian tới đó là quan tâm chăm lo hơn nữa đến việc hỗ trợ.
Giúp đỡ các con của liệt sĩ, thương binh nặng, không chỉ là trong các trường Công an Nhân dân.
Mà còn là tại các cấp học khác thuộc hệ thống giáo dục quốc dân của Việt Nam.
Vậy thì là một người có nhiều năm gắn bó và trực tiếp tham gia.
Công tác giảng dạy tại Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Thì đồng chí có suy nghĩ về định hướng chính sách này như thế nào?
Vâng, thực ra thì khi được tin về định hướng chính sách này, tôi thực sự rất là trân trọng.
Lãnh đạo Bộ Công an đã lắng nghe, thấu hiểu, đồng cảm trước nỗi đau mất mát của gia đình thương binh liệt sĩ công an.
Bản thân tôi cho rằng định hướng chính sách trên đã thực sự mang lại hiệu ứng tích cực.
Củng cố niềm tin, bản lĩnh và chí nguyện đi bất cứ đâu, làm bất cứ việc gì.
Khi Tổ quốc và nhân dân cần đến.
Vâng, rõ ràng là trong thời chiến cũng như là thời bình thì hy sinh của những người lính và gia đình của họ là không thể đong đếm được.
Bản thân chị thì có suy nghĩ gì về cái sự hy sinh này?
Và chị mong muốn gửi gắm điều gì về việc giáo dục truyền thống yêu nước cho thế hệ trẻ nói chung?
Trong đó thì có thế hệ trẻ của lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Theo tôi nghĩ, đã có rất nhiều hoạt động chúng ta đã thực hiện có hiệu quả.
Như tổ chức các cuộc thi tìm hiểu về truyền thống cách mạng.
Nói chuyện truyền thống, gặp gỡ các nhân chứng lịch sử.
Tu sửa chỉnh trang nghĩa trang liệt sĩ đến các hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Về nguồn, thăm căn cứ kháng chiến hay sưu tầm địa chỉ đỏ.
Để nâng cao nhận thức tư tưởng tình cảm và bồi đắp lòng yêu nước.
Niềm tự hào về truyền thống cách mạng.
Nhưng theo tôi, có lẽ quan trọng nhất là chúng ta vẫn thực hiện đúng theo lời của Bác Hồ dạy.
Một tấm gương sống còn có giá trị hơn 100 bài diễn văn tuyên truyền.
Việc gặp gỡ, tiếp xúc các nhân chứng lịch sử, người thật, việc thật.
Sẽ là con đường ngắn nhất, hiệu quả nhất để giáo dục truyền thống cách mạng.
Để truyền thống lịch sử ấy sẽ ngấm vào trong trái tim và chuyển hóa thành những hành động cụ thể.
Trên thực tế thì chúng ta cũng đã thấy mỗi khi đất nước lâm nguy.
Những người dân đất Việt đều một lòng sẵn sàng chiến đấu hy sinh, bảo vệ Tổ quốc.
Đó chính là những bài học, những việc làm rất thiết thực.
Và rất đẹp, cần được nhân rộng. Và chúng tôi nhận thấy chúng tôi có.

Những tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, hôm qua tại Hà Nội, Trung tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đã tiếp xã giao ngài Christopher Kalai, đại biện Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang cảm ơn ngài đại biện Christopher Glenn.
và Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam trong thời gian qua.
Đã đóng góp thiết thực thúc đẩy quan hệ đối tác.
Toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ, cũng như quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan đối tác Hoa Kỳ phát triển tốt đẹp, đi vào chiều sâu, hiệu quả, thiết thực.
Bày tỏ tin tưởng hợp tác giữa hai nước, trong đó có hợp tác chuyên ngành giữa cơ quan an ninh.
Cảnh sát hai nước sẽ ngày càng chặt chẽ.
Thứ trưởng Lương Tam Quang khẳng định Bộ Công an Việt Nam với chức năng, nhiệm vụ của mình.
Sẽ tăng cường thúc đẩy hợp tác với Hoa Kỳ ở cả tầm chiến lược và các lĩnh vực hợp tác chuyên ngành.
Bộ Công an Việt Nam sẵn sàng trao đổi, phối hợp chặt chẽ với Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Phục vụ lợi ích chung của hai nước, góp phần xử lý, hạn chế các khác biệt trong quan hệ song phương.
Củng cố lòng tin chiến lược, đưa quan hệ song phương ngày càng đi vào chiều sâu.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị trong thời gian tới, ngài đại biện và Đại sứ quán Hoa Kỳ.
Tại Việt Nam tiếp tục là cầu nối thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan đối tác Hoa Kỳ trên các lĩnh vực hợp tác chuyên ngành.
Hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thứ trưởng Lương Tam Quang tin tưởng thời gian tới, ngài đại biện và Đại sứ quán Hoa Kỳ.
Tại Việt Nam tiếp tục ủng hộ và thúc đẩy quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ nói chung.
Hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan đối tác Hoa Kỳ nói riêng.
Chân thành cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp.
Ngài Christopher Klein chúc mối quan hệ hợp tác tốt đẹp Hoa Kỳ Việt Nam sẽ ngày càng phát triển.
Đạt được nhiều kết quả tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực hợp tác.
Ngài đại biện tin tưởng rằng thời gian tới, mối quan hệ phối hợp công tác.
Giữa các cơ quan hữu quan Hoa Kỳ với Bộ Công an Việt Nam sẽ tiếp tục được đẩy mạnh.
Góp phần tăng cường sự hợp tác giữa hai quốc gia.
Sáng nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị quan chức cấp cao ASEAN.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 21.
Som TC 21 do Brunei Darussalam chủ trì theo hình thức trực tuyến.
Trong bối cảnh đại dịch Covid-19 vẫn diễn biến phức tạp trong khu vực và trên thế giới.
Việc tổ chức hội nghị khẳng định sự đoàn kết và thích ứng của cơ quan thực thi pháp luật.
Các nước ASEAN trong hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Năm 2021, thế giới tiếp tục chịu ảnh hưởng nặng nề từ dịch bệnh covid.
Covid 19, một số loại tội phạm triệt để lợi dụng tình hình để gia tăng hoạt động.
Đặt ra nhiều thách thức trong công tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Trong bối cảnh đó, các cơ quan thực thi pháp luật Việt Nam vừa tham gia kiểm soát dịch bệnh.
Vừa duy trì nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm với phương châm chủ động phòng ngừa là chính.
Đã trấn áp nhiều loại tội phạm xuyên quốc gia và đạt được những kết quả tích cực.
Tại hội nghị, Bộ Công an Việt Nam đã nêu một số kiến nghị.
Trong đó nhấn mạnh cơ quan thực thi pháp luật các nước ASEAN cần tiếp tục duy trì và củng cố quan hệ hợp tác.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, đặc biệt chú trọng hợp tác về quản lý biên giới và an ninh mạng.
Không để tội phạm lợi dụng dịch bệnh để tăng cường hoạt động qua biên giới và trên không gian mạng.
Cùng với đó, đẩy mạnh trao đổi thông tin về các băng nhóm tội phạm xuyên quốc gia khu vực.
Nhất là các loại tội phạm luôn tiềm ẩn xu hướng gia tăng như tội phạm về ma túy.
Tội phạm mạng và tội phạm sử dụng công nghệ cao, đẩy nhanh tiến độ, nâng cao hiệu quả công tác điều tra chung giữa các nước.
Khuyến khích các đối tác hỗ trợ ASEAN kiểm soát, ứng phó với dịch bệnh, hỗ trợ cung cấp vaccine, nâng cao năng lực sản xuất vaccine.
Việt Nam đề nghị các nước tiếp tục ủng hộ các sáng kiến của mình trong khuôn khổ SOMTC, AMMTC.
Nhằm nâng cao hiệu quả hợp tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia trong ASEAN và giữa ASEAN với các nước đối tác đối thoại.
Diễn ra trong 3 ngày, trong khuôn khổ hội nghị sẽ diễn ra phiên họp toàn thể và 10 cuộc họp tham vấn với các nước đối thoại.
Trong đó với vai trò nước điều phối quan hệ đối tác ASEAN Nhật Bản.
Việt Nam sẽ chủ trì cuộc họp tham vấn SOMTC cộng Nhật Bản lần thứ 17 vào ngày mai 28 tháng 7.